Tại lễ kỷ niệm 120 năm thành lập, mới đây, huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhất của Chủ tịch nước.
Ghi nhận và biểu dương những thành tích của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
5 năm trở lại đây, tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân hàng năm trên địa bàn huyện Sơn Hòa.
Từ 11 đến 13%. Điện, đường, trường trạm được đầu tư khá bài bản.
Tỷ lệ lao động nông nghiệp chiếm trên 80%, tỷ lệ hộ nghèo cuối năm 2018 còn 15,31%.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 37,7 triệu đồng một người một năm, gấp 19 lần so với năm 1989.
Hiện nay huyện đang đẩy mạnh đầu tư xây dựng hoàn thiện kết cấu hạ tầng thị trấn Củng Sơn.
Và một số xã lân cận đạt tiêu chí đô thị loại 4, trở thành cấp thị xã vào năm 2020.
Là trung tâm động lực phát triển của vùng miền núi Phú Yên, giáp danh với Tây Nguyên.